Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo là Tạ Thanh Hải và Trần Văn Dở về các tội giết người, cướp tài sản và công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 12 năm 2021, Hải xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trú tại thành phố Long Xuyên nên đã dùng khúc cây đánh người này tử vong.
Sau đó Hải cướp đi số tiền hơn 4 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi của nạn nhân.
Lúc này Dở đứng gần đó thấy ví da của nạn nhân rơi ra bên ngoài cho nên đã lấy đi chiếc ví, trong đó có 1.500.000 đồng.
Lúc này, lực lượng công an phường Mỹ Long đến bắt giữ Hải cùng tang vật, còn Dở bỏ trốn và cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Ngày 16 tháng 12 năm 2021 và 22 tháng 2 năm 2022, Hải, Dở bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Tạ Thanh Hải chung thân về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản.
Và Trần Văn Dở 9 tháng tù về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, bị cáo Hải có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền trên 210 triệu đồng.
Và cấp dưỡng nuôi con nhỏ của bị hại theo đúng quy định của pháp luật.